Tại thành phố Vũng Tàu, Viện Quy hoạch Xây dựng miền Nam, Bộ Xây dựng đã tổ chức hội thảo khoa học quốc tế.
Tìm kiếm mô hình và giải pháp theo quan điểm bền vững để khả thi hóa tiềm năng của các đô thị ven biển.
Tại hội thảo, các chuyên gia đầu ngành quy hoạch xây dựng trong và ngoài nước đã có những thuyết trình về các nội dung.
Tầm nhìn phát triển cho các đô thị và vùng ven biển, xu hướng và mô hình phát triển các vùng ven biển và đô thị biển gắn với phát triển du lịch.
Cũng tại hội thảo, các nhà đầu tư và phát triển bất động sản, các học giả, các nhà khoa học, các chuyên gia.
Các công ty tư vấn trong và ngoài nước đóng góp các nghiên cứu, quan điểm và kinh nghiệm thực tế với mục đích tìm kiếm các mô hình.
Giải pháp khai thác tốt nhất các tiềm năng ven biển, hướng tới phát triển xanh và bền vững.
Đề xuất khung phát triển và quy hoạch bảo vệ và làm tăng giá trị cho khu vực ven biển.